Tại Lào Cai đã tổ chức long trọng 30 năm ngày biên phòng toàn dân và 60 năm ngày truyền thống lực lượng bộ đội biên phòng Việt Nam.
Ngày 28 tháng 4 năm 1959, Tổ chức Công an Nhân dân Vũ trang tỉnh Lào Cai, nay là Bộ đội Biên phòng, chính thức được thành lập.
Ngay sau đó, lực lượng đã lập nhiều chiến công xuất sắc trong công tác bảo vệ chủ quyền quốc gia cuối những năm 1970 và đầu những năm 1970.
Trải qua quá trình xây dựng và phát triển, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Lào Cai đã huy động các tầng lớp nhân dân cùng tham gia bảo vệ biên giới và đấu tranh với các loại tội phạm.
Thực hiện chương trình xóa mù chữ, khám chữa bệnh miễn phí, hỗ trợ nhân dân xây dựng nông thôn mới. Ngoài ra còn góp phần củng cố hệ thống chính trị tại địa phương.